Sau 4 giờ truy bắt, Công an quận Tây Hồ và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã xác định nơi lẩn trốn.
Và bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án mạng tại trước cửa số nhà 406 phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Đối tượng gây án là Hoàng Ngọc Chiến, sinh năm 1985, trú tại phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Sau khi gây án, Hoàng Ngọc Chiến đi xe buýt về xã Liên Hà, Đan Phượng để lẩn trốn.
Tại đây đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ. Ngay sau đó đối tượng bị đưa về trụ sở công an quận Tây Hồ để đấu tranh khai thác.
Hoàng Ngọc Chiến được công an quận Tây Hồ xác định có bệnh án tâm thần.
Trước đó vào khoảng 11 h 50 phút ngày 25 tháng 11, tại khu vực số nhà 406 phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê đã xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là nữ giới, sinh năm 1970, là bán hàng nước tại địa chỉ trên.